Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ Nguyễn Các Tường.
Ngụ xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình và Lê Hồ Khánh Thiên, ngụ xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình để điều tra.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, Tường đến nhà của Thiên chơi và rủ Thiên đi cướp giật vé số của người bán vé số dạo.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, Thiên điều khiển xe mô tô đã tháo biển số xe.
Chở tường trên tuyến đường tỉnh lộ 905 đến đoạn thuộc ấp Bằng Tăng, xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình.
Thì nhìn thấy một người đàn ông bị mù đang ngồi bán vé số ven đường nên tiếp cận giả vờ hỏi mua vé số.
Khi người đàn ông đưa 34 tờ vé số thì Tường liền giật lấy rồi tăng ga tẩu thoát.
Bước đầu làm việc, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.